Tại tỉnh Kiên Giang, thời gian gần đây đã hai lần xảy ra cháy lớn ở rừng tràm huyện Hòn Đất.
Gây thiệt hại khoảng 40 hectare rừng tràm gần 3 tuổi.
Hiện lực lượng chức năng đang cử người túc trực ngày đêm để phản ứng kịp thời nếu tiếp tục có cháy.
Đám cháy thứ hai bùng phát cách đây 2 ngày, cách khu vực cháy trước khoảng 3 km.
Thời tiết hanh khô, nóng và có gió thổi mạnh nên đám cháy bùng phát rất nhanh và lan ra nhiều khu vực.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hòn Đất cho biết, tổng cộng có khoảng 400 lượt người tham gia chữa cháy.
thuộc các lực lượng chữa cháy tại chỗ, lực lượng kiểm lâm, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang, Sư đoàn Bộ binh 4, Quân khu 9.
Các lực lượng hiện vẫn đang túc trực tại hiện trường.
Tới thời điểm hiện tại, đám cháy tại rừng tràm huyện Hòn Đất, Kiên Giang đã cơ bản được khống chế.
Nhưng thời tiết hanh khô có thể gây cháy lại bất cứ lúc nào.